Ngày 15 tháng 10, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã cùng các đại biểu Quốc hội đơn vị bầu cử số 1.
Thành phố Hà Nội tiếp xúc cử tri các quận Ba Đình, Tây Hồ, Hoàn Kiếm, thông báo nội dung.
Chương trình kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 và lắng nghe ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Ghi nhận tiếp thu các ý kiến kiến nghị xác đáng của cử tri để tổng hợp phản ánh với Quốc hội.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng đã trao đổi về các vấn đề mà cử tri quan tâm.
Và nhận được sự đồng tình ủng hộ của cử tri thành phố Hà Nội.
Trong không khí cởi mở, các cử tri Hà Nội vui mừng được gặp lại Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Bày tỏ kỳ vọng vào sự thành công của kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 sắp tới.
Đặc biệt là sự lãnh đạo của Đảng, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị trong thời gian qua.
Đã tạo thêm lòng tin trong quần chúng nhân dân.
Cử tri vững một niềm tin với sự tuyên bố của Chủ tịch nước.
Chăm lo lực lượng vũ trang nhân dân, cách mạng chính quy hiện đại, bảo vệ vững chắc.
Độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ, lợi ích và an ninh quốc gia.
Tạo môi trường hòa bình và phát triển.
Cử tri cả nước kỳ vọng vững một niềm tin vào Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.
Quyết tâm xây dựng chính phủ kiến tạo và phát triển.
Chính phủ hành động và liêm chính, trong sạch và kiên quyết.
Chúng tôi vui mừng, phấn khởi được nhìn thấy sự có mặt của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng tại hội nghị.
Chúng tôi phấn khởi thấy đồng chí mạnh khỏe, vui vẻ, thân mật gặp gỡ thăm hỏi các cử tri.
Đấy là điều mà chúng tôi rất là vui mừng.
Và với lòng kính trọng, kính mong đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước luôn mạnh khỏe, sáng suốt và trường thọ.
Là một cử tri của thủ đô.
Sau niềm vui.
Về thành công của Hội nghị Trung ương lần thứ 11 khóa 12.
Chúng tôi đang hướng về hội nghị kỳ họp thứ 8 của Quốc hội khóa 12, khóa 14 sắp tới.
Chúng tôi xin được bày tỏ sự đồng tình, ủng hộ và niềm tin tưởng sâu sắc vào thành công của kỳ họp.
Để chuẩn bị cho Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Vấn đề cử tri quan tâm đó là công tác nhân sự.